Không còn là ngày lễ dành riêng cho những người theo đạo Thiên Chúa, lễ Giáng sinh từ nhiều năm nay đã trở thành ngày vui chung của người dân khắp mọi nơi.
Đêm Noel, khắp các nẻo đường, ngõ phố, nhất là các nhà thờ đều được trang hoàng rất rực rỡ. Sau đây là ghi nhận không khí Giáng sinh tại thành phố Nam Định.
Thời tiết đêm Giáng sinh tại thành phố Nam Định se lạnh, rất đẹp nên ngay từ chập tối, các tuyến phố chính đã bắt đầu nhộn nhịp người.
Không chỉ người dân thành Nam mà cả người dân từ các huyện ven đô đã kéo về khu vực nhà thờ lớn và nhà thờ Khoái Đồng.
Người đi lễ, đi chơi thuộc mọi lứa tuổi, nhưng đông đảo nhất vẫn là các bạn trẻ.
Đường phố, nhà thờ trong đêm Noel được trang hoàng lộng lẫy với cây thông Noel, ông già tuyết, cỗ xe tuần lộc và hệ thống hang đá lấp lánh, tạo nên khung cảnh lung linh huyền ảo.
Nam Định có trên 600 xứ đạo, họ đạo, đồng bào Công giáo chiếm 25% dân số toàn tỉnh.
Một mùa Giáng sinh nữa đã về.
Và đây là dịp để đồng bào Công giáo nói riêng, người dân Nam Định nói chung, chia sẻ yêu thương, cầu mong những điều tốt đẹp nhất đến với mọi nhà.